Thưa quý vị, có một từ đánh giá về Phi Nhung khá đúng, đó là đa mang.
Dù áy náy với con gái ruột là Wendy Phạm, chị vẫn không buông bỏ giấc mơ cứu người, giúp đời mà chị đã mang trong lòng thời trẻ.
Chị không nỡ lướt qua những đứa trẻ mồ côi, những người nghèo khó và làm mọi thứ xem như nghiệp của mình.
Và có lẽ chính vì như thế, chị đã trắng tay khi rời khỏi cõi tạm.
Tính đến thời điểm hiện tại, Phi Nhung đã hoạt động nghệ thuật hơn 20 năm và có chỗ đứng nhất định trong showbiz Việt.
Nổi tiếng nắm trùm dòng nhạc bolero nên Phi Nhung thường xuyên được mời đi diễn ở nhiều sự kiện lớn, đám tiệc tại Việt Nam và nước ngoài với mức cát xê cao chót vót.
Theo một số nguồn tin, cát xê của Phi Nhung cũng không hề nhỏ.
Trong một đám cưới ở Hà Tĩnh, Phi Nhung nhận lời mời biểu diễn với mức thù lao lên đến 10.000 đô la.
Thậm chí vì quá mến mộ cô.
Gia chủ không ngần ngại tặng cho giọng ca sinh năm 1970 bức tượng gỗ trị giá 5.000 đô la, tương đương gần 115 triệu đồng.
Chỉ bấy nhiêu thôi cũng đủ chứng minh Phi Nhung là nghệ sĩ danh tiếng và có thu nhập khủng trong showbiz Việt.
Không chỉ đi hát kiếm tiền, những năm gần đây, nữ ca sĩ là một trong những gương mặt thân quen trên sóng chương trình với khán giả.
Cô xuất hiện trong vai trò đa dạng như người chơi, cố vấn chương trình, ban giám khảo.
Với sức ảnh hưởng khủng trên mạng xã hội cũng như sở hữu lượng fan lớn đủ mọi lứa tuổi, nên nhiều người cho rằng muốn mời được Phi Nhung, nhà sản xuất phải bỏ ra số tiền không nhỏ.
Ngoài ra, Phi Nhung thành công trong công việc kinh doanh. Cô làm chủ nhiều nhà hàng chay tại thành phố Hồ Chí Minh, kiếm được nhiều tiền nhưng cô không bao giờ vun vén gì cho bản thân.
Tôi nói thật, suốt vài chục năm qua, tôi đi làm kiếm được rất nhiều tiền, chứ không phải ít, nhưng đến giờ vẫn chẳng có đồng nào trong tay.
Đây là lời thú thật của giọng ca trữ tình khiến cộng đồng mạng ngỡ ngàng.
Mới đây, một đoạn trích chương trình Chuyện Ngại Nói với phần tham gia của ca sĩ Phi Nhung cũng đã thu hút sự chú ý và được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Trong video được đăng tải, giọng ca Bông Điên Điển bất ngờ tiết lộ với siêu mẫu Xuân Lan về tình trạng trắng tay sau nhiều năm hoạt động nghệ thuật của mình.
Cụ thể, Phi Nhung cho biết.
Tôi nói thật, suốt vài chục năm qua, tôi đi làm kiếm được rất nhiều tiền chứ không phải ít.
Nhưng đến giờ vẫn chẳng có đồng nào trong tay.
Nhiều người hỏi không biết tiền tôi kiếm đi đâu.
Đơn giản là tôi đầu tư hết tiền vào các con nuôi của mình rồi.
Nhưng tôi nhìn lại vẫn thấy mãn nguyện, vì giờ 7, 8 đứa con nuôi của tôi đã lớn hết rồi.
Nhắc đến cái tên Phi Nhung, khán giả sẽ nghĩ ngay đến giọng ca trữ tình ngọt ngào, da diết của cô.
Nổi tiếng cả ở trong nước lẫn hải ngoại. Phi Nhung là một trong.

nhưng tôi nhìn lại vẫn thấy mãn nguyện vì giờ bảy tám đứa con nuôi của tôi đã lớn hết rồi
nhắc đến cái tên phi nhung khán giả sẽ nghĩ ngay đến giọng ca chữ tình ngọt ngào da diết của cô

Phi Nhung về Mỹ sẽ làm show gây quỹ để lấy tiền mua máy thở ủng hộ bệnh viện nhiệt đới. Người này cho biết. Trước khi mắc Covid-19, Phi Nhung tham gia vào một số bếp ăn từ.
nói thật suốt vài chục năm qua tôi đi làm kiếm được rất nhiều tiền

nổi tiếng cả ở trong nước là đại diện của cô